Lương Văn Đấu và bà Võ Thị Năm bị giết chết tại biệt thự của người con ruột là Lương Văn Chiêm.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an và người nhà nạn nhân cho biết chưa phát hiện tài sản bị mất vì tiền và vàng đều được gia chủ cất giữ ở một nơi khác.
Riêng nữ trang mà bà Võ Thị Năm mang trên người vẫn còn đủ.
Do tính chất vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Công an tỉnh Tiền Giang đã trưng cầu các cơ quan của Bộ Công an hỗ trợ khám nghiệm hiện trường, giám định tử thi và điều tra làm rõ vụ án.